Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Với hành vi dùng dao truy đuổi, khống chế cướp tài sản của người đi đường, Nguyễn Viết Thành, trú tại huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Đạ Tẻ tiến hành bắt người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra.
Trước đó, chị Lê Kim Xuân điều khiển xe máy cùng con gái, khi đến khu vực đèo Con Ó thuộc địa bàn xã Mỹ Đức, huyện Đạ Tẻ thì bất ngờ bị một thanh niên bám đuổi và dùng dao khống chế, buộc giao nộp tài sản.
Bị từ chối, đối tượng tiếp tục dí dao vào bụng, gây sát thương vào tay, đồng thời giật một dây chuyền vàng trên cổ nạn nhân rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an xác định bắt giữ được hung thủ là Nguyễn Viết Thanh khi đối tượng đang lẩn trốn trong rừng sâu.
Tại cơ quan điều tra, Thanh khai nhận do bị ép đòi nợ nên nảy sinh ý định cướp giật để trả nợ và tiêu xài.
Giả danh công an với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Trần Thanh Long và Trần Văn Đức vừa bị lực lượng cảnh sát 113 phối hợp với công an xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Tối ngày 13 tháng 2 năm 2019, Long dùng xe mô tô chở Đức đi mua đồ nhậu. Đức mặc đồ thường, Long mặc trang phục công an nhân dân.
Khi đến gần cửa hàng ô tô Ngọc Thành trên quốc lộ 60 thuộc xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre, Long chặn xe nhiều người đi đường để kiểm tra giấy tờ.
Khi bị một người dân phát hiện có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành quay phim, hai đối tượng lên xe bỏ chạy.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã truy bắt được Trần Văn Đức.
Đến sáng ngày 14 tháng 2, Trần Thanh Long đến công an xã An Khánh đầu thú. Long khai nhận bộ đồ công an được bạn cho, còn quân hàm mua ở trên mạng.

Chiều nay ngày 14 tháng 2, lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã bắt quả tang tại khu đất trống thuộc ấp Bến Bào, xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Dơi.
Bảy đối tượng tham gia đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ vật chứng gồm 6 con gà, hai cặp cửa sắt, trên 7 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Hầu hết số đối tượng tham gia đều là người địa phương cùng các địa bàn giáp danh khác.
Hiện đối tượng và vật chứng đã được chuyển về cơ quan công an để tiếp tục xử lý.
Liên quan đến vụ ô tô chở khách đâm vào nhà dân ở Nha Trang làm hàng chục người bị thương xảy ra vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 2.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Chú ý kiểm tra tình trạng chất kích thích thần kinh và nồng độ cồn trong cơ thể lái xe.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, khoảng 6 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay 14 tháng 2.
xe khách dường nằm mang biển kiểm soát mười bảy b một nghìn bốn trăm bảy mươi sáu
1476 do tài xế Đào Ngọc Thắng sinh năm 1969, quê Thái Bình điều khiển, chạy trên tuyến quốc lộ 1 hướng Bắc Nam.
Khi đến khu vực thôn Cát Lợi, xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, bất ngờ nổ lốp sau khiến xe mất lái.
Đâm vào nhà người dân, hậu quả làm 4 người bị thương nặng, 34 người còn lại bị xây sát nhẹ.
Một vụ tai nạn giao thông giữa xe máy và xe ô tô vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua 13 tháng 2.
Trên đường Đồng Khởi, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khiến một người đàn ông tử vong.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 13 tháng 2, xe ô tô loại 7 chỗ ngồi lưu thông trên đường Đồng Khởi.
Thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, hướng từ quốc lộ 1A về huyện Vĩnh Cửu do lái xe Nguyễn Hồng Thái điều khiển.
Khi đến đoạn giao nhau với đường ray xe lửa trước cổng chợ Tân Hiệp thuộc phường Tân Hiệp.
Thì va chạm với xe máy do ông Vi Văn Kiên Đức điều khiển.
Vụ va chạm mạnh khiến ông Đức ngã xuống đường và bị ô tô 7 chỗ cán qua người.
Do chấn thương nặng nên ông Đức đã tử vong. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.